Sau 2 ngày, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa phúc thẩm xem xét kháng cáo của các bị cáo trong vụ án chuyến bay giải cứu.
Ngày hôm nay, khi trình bày quan điểm tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Trong đó Phạm Trung Kiên, cựu thư ký, Thứ trưởng Bộ Y tế án sơ thẩm chung thân, đề nghị y án sơ thẩm.
Vũ Anh Tuấn, cựu cán bộ công an, án sơ thẩm trung thân, đề nghị y án sơ thẩm.
Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, án sơ thẩm trung thân, đề nghị 20 năm tù.
Tô Anh Dũng, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, án sơ thẩm 16 năm tù, đề nghị giảm từ 3 đến 4 năm tù.
Đỗ Hoàng Tùng, cựu Phó Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, án sơ thẩm 12 năm tù, đề nghị giảm từ 2 đến 3 năm tù.
Hoàng Văn Hưng, cựu cán bộ công an, án sơ thẩm trung thân, đề nghị 20 năm tù.
Trần Minh Tuấn, giám đốc công ty cổ phần xây dựng Thái Hòa, án sơ thẩm 18 năm tù, đề nghị bác kháng cáo y án sơ thẩm.
Một số bị cáo khác cũng được đại diện viện kiểm sát đề nghị giảm án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Lưu Bình Nhưỡng.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Đây là diễn biến mới trong quá trình mở rộng điều tra vụ án cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Do cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh thụ lý.
Kết quả điều tra cho thấy ngoài hành vi cưỡng đoạt tài sản, trong thời gian giữ chức vụ đại biểu Quốc hội.
Phó trưởng ban dân nguyện, Lưu Bình Nhưỡng đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn, gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Bước đầu cơ quan điều tra đã xác định được số tiền trục lợi này lên đến hàng trăm nghìn đô la Mỹ.
Cơ quan cảnh sát điều tra đang đẩy nhanh tiến độ điều tra, thu thập tài liệu chứng cứ phục vụ cho việc giải quyết vụ án.
Đồng thời mở rộng điều tra vụ án, đảm bảo xử lý toàn diện, triệt để, đúng quy định của pháp luật.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với Lưu Bình Nhưỡng, sinh năm 1963, quê quán tại xã Hùng Dũng, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Trú tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội để điều tra về tội cưỡng đoạt tài sản. Phòng An ninh mạng và Phòng.
Trên 200 tỷ đồng. Vụ việc đã được bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định thụ lý điều tra theo thẩm quyền. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh An Giang vừa bắt và di lý đối tượng Nguyễn Thị Bích Hằng từ tỉnh Long An về đến địa phương để điều tra về hành vi mua bán trái.
trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh thái bình đã ra quyết định khởi tố bị can lệnh bắt bị can lệnh khám xét nơi ở nơi làm việc đoạt tài sản
Thì bị bắt. Ngày 11 tháng 12 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt Hằng để tạm giam về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, nhưng Hằng đã bỏ trốn khỏi địa phương. Sau thời gian lẩn trốn ở nhiều nơi, ngày 25 tháng 12 năm 2023, Hằng đã bị bắt giữ khi đang lẩn.
Năm trăm linh triệu đồng. Trước đó, ngày 17 tháng 12, lực lượng công an triệt phá đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi số lô đề, bắt giữ 9 đối tượng.
Đường dây này do Hồ Thị Hà trú tại phường Hưng Bình, thành phố Vinh cầm đầu.
Riêng số tiền đánh bạc trong ngày 17 tháng 12 là 320 triệu đồng.
Khám xét chỗ ở của các đối tượng thu giữ 15 điện thoại di động, 5 sổ sách ghi số lô đề, 8 cáp lô đề và 5 thẻ ngân hàng.

Để giao cho khách. Trung bình mỗi ngày, kho hàng này xuất bán hàng nghìn đơn hàng thông qua các đơn vị chuyển phát nhanh như GNT và giao hàng tiết kiệm.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, chỉ tính riêng một lượt livestream trên TikTok với 15.000 người xem một lần livestream.
Trong vòng 20 ngày, doanh thu đã lên tới gần 3 tỷ đồng.
Lực lượng chức năng đang trong quá trình kiểm đếm, thống kê tại kho hàng này để xử lý theo quy định.
trong vòng hai mươi ngày doanh thu đã lên tới gần ba tỷ đồng